Ngày 14 tháng 10, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã đến kiểm tra tình hình biên giới và thăm động viên cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu Đắc Rê, bộ đội biên phòng tỉnh Đắk Lắk.
Đồng chí Phạm Bình Minh biểu dương thành tích của cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu Đắc Rê nói riêng.
Và bộ đội biên phòng tỉnh Đắk Lắk nói chung, nhất là trong thực hiện nhiệm vụ kép vừa quản lý bảo vệ chặt chẽ biên giới.
Vừa thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19. Đồng thời, đồng chí đề nghị cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk tiếp tục đoàn kết, nỗ lực vượt qua khó khăn.
Chủ động nắm chắc mọi tình huống, đặc biệt là trong thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 và nhiệm vụ quản lý, bảo vệ biên giới.
Tiếp tục thực hiện tốt công tác đối ngoại biên phòng, góp phần xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.